Ngày 31 tháng 3, Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã tổ chức Ngày hội tư vấn tuyển sinh và hướng nghiệp AJC Open Day 2000.
Nhằm đem đến những thông tin chính xác và đầy đủ nhất về cơ sở đào tạo hàng đầu trong lĩnh vực báo chí, truyền thông, lý luận chính trị tại Việt Nam.
Ngày hội đem tới cho các em học sinh và phụ huynh cơ hội được gặp gỡ, giao lưu trực tiếp với đại diện của các cán bộ tư vấn tuyển sinh của học viện.
Tham dự triển lãm ảnh nhà báo chiến sĩ, tọa đàm những câu chuyện nghề, giao lưu cùng các nhà báo lão thành.
Cựu sinh viên tiêu biểu trong lĩnh vực báo chí, truyền thông của trường.
Đồng thời, tìm hiểu các thông tin mới nhất về kỳ thi năng khiếu báo chí năm 2019.
Và có những định hướng đúng đắn cho việc lựa chọn công việc tương lai.
Phù hợp với năng lực, sở thích, điều kiện của bản thân các em và nhu cầu của xã hội.